Bộ Y tế cho biết tính đến nay thì Việt Nam đã chữa khỏi cho hơn 820.000 bệnh nhân COVID-19.
Trên tổng số là 921.000 ca bệnh.
Trong số F đang điều trị chỉ còn 2.840 ca bệnh nặng.
Có 13 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 2 tuần qua.
Tuy nhiên tại các tỉnh thành miền Tây thì lại đang gia tăng số ca F một cách nhanh chóng.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Báo cáo của Sở Y tế thành phố vào ngày 31 tháng 10 cho biết, trên địa bàn Hà Nội ghi nhận 49 ca bệnh.
Đáng chú ý thì có 12 ca tại cộng đồng.
Trong đó, chùm sàng lọc ho sốt là 4 ca, chùm liên quan đến ổ dịch Nam Dư Lĩnh Nam là 6 ca.
Chùm liên quan đến ổ dịch Lê Đức Thọ, Mỹ Đình 1 ca và chùm liên quan đến các tỉnh có dịch là 1 ca.
Liên quan tới cô gái 24 tuổi mắc COVID-19 vừa phát hiện vào ngày 31 tháng 10.
Tối cùng ngày, Trung tâm Y tế quận Thanh Xuân thông báo.
Tìm người liên quan tới việc mua bán giao tiếp tại điểm kinh doanh thịt lợn số 371 đường Khương Trung.
Gần cổng chợ Khương Đình từ ngày 15 tháng 10 tới ngày 30 tháng 10.
Những người thuộc đối tượng trên cần tự cách ly, hạn chế tiếp xúc và liên hệ ngay với trạm y tế phường.
Số điện thoại 0243 5500 125 hoặc 035 939 6029 hoặc Trung tâm Y tế quận Thanh Xuân số điện thoại.
02485823468 để.
Được tư vấn và hướng dẫn.